Đối với Ấn Độ và Việt Nam, công nghệ thông tin đã kích hoạt dịch vụ và vươn lên trở thành một lĩnh vực đầy hứa hẹn cho hợp tác giữa hai quốc gia.
Đó là khẳng định của các đại biểu tham dự buổi tọa đàm hợp tác Việt Nam-Ấn Độ trong lĩnh vực công nghệ thông tin và thành phố thông minh diễn ra tại Hà Nội.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đã đánh giá, chia sẻ về những tiềm năng, lợi thế và thách thức trong hợp tác giữa hai bên.
Đồng thời đưa ra một số giải pháp nhằm đẩy mạnh hợp tác song phương trong lĩnh vực công nghệ thông tin và một số lĩnh vực khác như khởi nghiệp và đô thị thông minh.
Hiện Ấn Độ có 288 dự án đầu tư tại Việt Nam với tổng số vốn 890 triệu đô la Mỹ, đứng thứ 26 trên 138 nước có đầu tư tại Việt Nam.
Đối với Việt Nam, những năm qua, để tạo động lực mới cho phát triển và hợp tác quốc tế trong lĩnh vực này, Việt Nam đã có nhiều chủ trương.
Chính sách quan trọng như nghị quyết 50 của Bộ Chính trị về định hướng hoàn thiện thể chế, chính sách, nâng cao chất lượng.
Hiệu quả hợp tác đầu tư nước ngoài đến năm 2030, Nghị quyết 52 của Bộ Chính trị về một số chủ trương, chính sách chủ động tham gia của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.